Lịch khởi động một mùa du lịch mới, mang theo nhiều niềm hy vọng về một năm mới phát triển hơn. Mới đây, tỉnh Khánh Hòa cũng đã tổ chức lễ đón những vị khách du lịch đầu tiên xông đất dịp Tết Nguyên đán năm nay. Chuyến bay VN 1551 của hãng hàng không quốc gia Vietnam Airlines đã đưa 139 du khách từ Hà Nội đến sông đất Khánh Hòa vào lúc 8 giờ 55 phút sáng nay.
Lễ đón khách du lịch đầu năm 2022 được tổ chức tại ga đến nội địa trong không khí trang trọng và thân thiện.
Ngay khi xuống sân bay, các hành khách đều nhận được hoa và bao lì xì may mắn.
Ba vị khách đầu tiên sông đất Nha Trang, Khánh Hòa còn nhận được những phần quà đặc biệt của Vietnam Airlines.
Phấn khởi trước sự đón tiếp nồng hậu.
Các hành khách bày tỏ sự xúc động khi được tỉnh đón tiếp chu đáo, nhiệt tình.
Đối với Khánh Hòa từ rất lâu rồi, đã là một khách thường xuyên rồi.
Và do đó mình năm nay mình lại quyết định chọn Khánh Hòa là nơi quay lại.
Ngay sau khi mà hết giãn cách và đưa cả gia đình cùng bạn bè vào đây du lịch.
Mình luôn luôn nghĩ rằng là Khánh Hòa không chỉ là một điểm đến an toàn.
Mà còn là nơi mà từ trước đến giờ mình vẫn luôn đánh giá cao là chất lượng dịch vụ về du lịch của Khánh Hòa là cực kỳ tốt.
Lễ đón những vị khách du lịch đầu tiên đến với Nha Trang, Khánh Hòa là sự kiện mở màn cho chuỗi các hoạt động trong năm 2022 của ngành du lịch tỉnh Khánh Hòa.
Đồng thời tăng cường truyền thông quảng bá, khẳng định vị thế của du lịch Nha Trang Khánh Hòa luôn là điểm đến du lịch an toàn, chất lượng và hấp dẫn.
Cũng như là sự kiện để tạo bước đà sang một năm mới, ngành du lịch Khánh Hòa nói chung và các doanh nghiệp du lịch trên địa bàn tỉnh nói riêng.
Sẽ vượt qua khó khăn, ổn định hoạt động và lấy lại đà tăng trưởng.
Chúng tôi xác định thị trường khách du lịch nội địa vẫn là thị trường chính của du lịch Việt Nam.
Và trong năm 2022, chúng tôi sẽ tổ chức hàng loạt các sự kiện để tổ chức kích cầu quảng bá hình ảnh du lịch Nha Trang, Khánh Hòa đến với bạn bè trong nước cũng như quốc tế.
Và chúng tôi sẽ thực hiện các chương trình roadshow tại một số thị trường của các tỉnh như là thành phố lớn như thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội.
Đồng bằng sông Cửu Long và tổ chức liên kết vùng để phát triển sản phẩm. Bên cạnh đó thì chúng tôi cũng tăng cường để công tác nâng cao chất lượng sản phẩm.
Và đặc biệt là trong giai đoạn hiện nay, để thích nghi với lại tình hình mới, chúng tôi cũng sẽ có nhiều cái chương trình để mà phục vụ triển khai đến khách du lịch quốc tế trong cái thời gian đến năm 2000.
Theo Sở Du lịch Khánh Hòa, sau khoảng hơn 2 tháng triển khai thực hiện thí điểm.
Đón khách du lịch quốc tế có hộ chiếu vaccine theo các chương trình du lịch trọn gói, thông qua các chuyến bay thuê bao và thương mại quốc tế.
Tính đến ngày 25 tháng 1, đã có 28 chuyến bay chở khách quốc tế từ các nước Nga, Hàn Quốc, Nhật Bản, Malaysia với gần 7.000 khách đến với Khánh Hòa.
Năm 2022, ngành du lịch Khánh Hòa phấn đấu đón hơn 1,2 triệu lượt khách, tăng 100% so với năm 2021, trong đó có 1,16 triệu lượt khách nội địa.
Và 40.000 lượt khách quốc tế. Doanh thu du lịch đạt 4.000 tỷ đồng, tăng 80% so với năm 2021.
Theo dữ liệu của Tổng cục Thống kê, trong tháng 1 năm 2022 đã có khoảng 38.400 doanh nghiệp rời thị trường.
Đây là mức cao nhất tính theo tháng từ trước đến nay và gấp gần 3 lần 3 tháng cuối năm ngoái.

Đều tăng hai chữ số so với cuối cùng kỳ năm ngoái. Số lượng hoàn tất thủ tục giải thể giảm nhẹ còn hơn 2.000 doanh nghiệp.
Bên cạnh đó, tháng giáp Tết có gần 19.100 doanh nghiệp trở lại hoạt động sau thời gian dài đóng cửa.
Con số này tăng đến 353% so với tháng trước. Các trung tâm kinh tế lớn của cả nước là đều ghi nhận lượng doanh nghiệp mới cao hơn cùng kỳ.
Tại Hà Nội, tháng đầu năm dương lịch có hơn 2.250 doanh nghiệp được thành lập và 4.583 doanh nghiệp hoạt động lại.
Tp hcm cũng cấp phép cho gần 2 doanh nghiệp mới với số vốn tăng 3 lần so với cùng kỳ.
Một tin vui đầu năm về việc giảm giá dịch vụ sử dụng đường bộ khi Bộ Giao thông Vận tải mới đây đã có văn bản yêu cầu các cơ quan đơn vị.
Triển khai thực hiện việc điều chỉnh mức giá phí dịch vụ, đảm bảo đồng bộ, thống nhất.
Bộ Giao thông Vận tải đã gửi văn bản tới Tổng cục Đường bộ Việt Nam, công ty trách nhiệm hữu hạn thu phí tự động VETC.
Công ty cổ phần Giao thông số Việt Nam, Tổng công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam VEC.
Các nhà đầu tư bot yêu cầu triển khai giảm thuế giá trị gia tăng theo Nghị định số 15 2022 đối với giá dịch vụ sử dụng đường bộ.
Theo đó, Tổng công ty Đầu tư Phát triển đường cao tốc Việt Nam đã điều chỉnh giảm 2% phí dịch vụ sử dụng các tuyến đường cao tốc do Tổng công ty đang quản lý, vận hành khai thác.
Thời điểm áp dụng từ 0 giờ ngày 1 tháng 2 năm 2022 đến hết ngày.
31 tháng 12 năm 2022. Bộ Giao thông Vận tải cũng cho biết việc thay đổi mức giá dịch vụ sử dụng đường bộ có thể sẽ gây ùn tắc tại các trạm thu phí, đặc biệt tại các làn thu phí một dừng.
Còn với thị trường mua sắm trong những ngày đầu năm mới, nhiều điểm bán lẻ đã mở cửa ngay ngày mùng 2 Tết với chương trình chào đón năm mới mang đến nhiều ưu đãi và khuyến mãi cho khách hàng.
Trong Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022, có một số nhà bán lẻ kinh doanh hàng hóa tiêu dùng thiết yếu, hàng ăn uống, nước giải khát trên địa bàn tp hcm mở cửa phục vụ xuyên Tết.
Bên cạnh đó, qua khảo sát tại mạng lưới chợ truyền thống trên địa bàn tp hcm như Bến Thành.
Thị Nghè, Bình Triệu, Bà Chiểu cho thấy hầu hết chợ đã mở cửa hoạt động trở lại từ ngày hôm nay ở những ngành hàng vẫn có nhu cầu thị trường ngay sau Tết như hoa tươi cắt cành, trái cây, rau củ quả, thịt gia cầm, thịt lợn quay.
Theo tiểu thương, thương nhân tại những chợ này, việc mở cửa buôn bán sớm không nằm ngoài mục tiêu tận dụng cơ hội người dân có nhu cầu mua sắm vật phẩm phục vụ lễ khai trương sớm hoặc hóa vàng kết thúc Tết vào ngày mùng 3 Tết.
Thưa quý vị, những năm gần đây thì quà tặng 12 con giáp đã trở thành món quà ý nghĩa mỗi dịp Tết đến xuân về.
Theo đó, năm nay là năm Nhâm Dần nên linh vật tượng hổ cũng được khá nhiều khách hàng quan tâm và tìm mua làm quà biếu.
Bởi theo quan niệm dân gian, quà tặng tượng trưng cho con giáp sẽ mang lại may mắn, tài lộc đến cho gia chủ trong năm mới với mong muốn thiên thời địa lợi.
Năm nay, thị trường mua bán những sản phẩm liên quan đến hổ phong thủy được nhiều khách hàng ưa chuộng.
Nắm bắt được nhu cầu đó, nhiều cửa hàng nhanh chóng cho ra đời những mẫu mã kiểu dáng linh vật hổ thu hút người dùng.
Các mẫu tượng lên kệ năm nay có mẫu mã kích thước tương đối đa dạng, mang nhiều ý nghĩa.
Giá các sản phẩm này giao động từ vài triệu đến vài chục triệu đồng tùy vào kích thước, hình dáng của mỗi loại.
Những sản phẩm tôi làm ra thì tôi đều nâng tầm nó trở thành tác phẩm.
Bởi nhẽ là với cái vẻ đẹp thẩm mỹ.
Với cái vẻ đẹp thẩm mỹ trên từng tác phẩm ra thì ngoài ra thì tôi còn gắn vào đó những cái câu chuyện mang giá trị dân gian, mang chiều hướng tích cực.
Chẳng hạn như series hổ lần này thì trên những cái bức tượng hổ thì tôi đều có gắn những cái câu chuyện dân gian hoặc là những cái trăn trở sáng tác của người nghệ sĩ mang cái chiều hướng tích cực cho hình tượng hổ.
Điểm thu hút của những linh vật tượng hổ phải kể đến nghệ thuật chế tác thủ công tinh xảo, tạo nên những bức tượng sống động và có công năng sử dụng khác nhau.
Trình độ chế tác thể hiện rõ trong các tác phẩm với những đường nét uyển chuyển và tinh tế.
Với những giá trị và ý nghĩa riêng nên linh vật tượng hổ năm nay cũng được nhiều khách hàng săn lùng để làm quà biếu trang trí nhà cửa.
Bản thân những người am hiểu nghệ thuật ấy, khi mà nhìn vào từng cái tác phẩm Quân Hồ ở đây ấy, thì chắc là sẽ mê mẩn.
Và sẽ chọn.
Ngay cho mình một món quà đầu năm trang trí tại nhà hoặc là biếu tặng người thân.
Mỗi một sản phẩm ấy nó đều có một cái tính ứng dụng rất là riêng.
Ví dụ như là những cái sản phẩm thì làm thành lọ hoa, những sản phẩm để mà đốt trầm hương.
Thì nó rất là thích ứng, ứng dụng với cuộc sống mà hiện đại mà mọi người mà đang hướng tới như thế này.
Các sản phẩm ở đây có giá là từ vài triệu đến vài chục triệu nhưng mình không quan tâm lắm.
Cái quan tâm của mình là mình tìm được.
Cái sản phẩm ưng ý từ nghệ nhân làm ra để mua về tặng người thân và bạn bè dịp Tết Nhâm Dần này.
Trên thị trường hiện nay, tượng hổ phong thủy được thiết kế và chế tác với nhiều chất liệu như đá tự nhiên, gỗ, đồng hay các kim loại quý khác.
Tuy nhiên, tượng gỗ vẫn được nhiều khách hàng tìm và mua hơn cả.
Và hy vọng với những tài hoa của mỗi nghệ nhân cũng sẽ là món quà ý nghĩa cho mỗi người về một năm mới an khang, sung túc.
Thưa quý vị, mạng xã hội càng phát triển thì những hệ lụy kéo theo càng lớn.
Không khó để người dân có thể bắt gặp các dịch vụ tâm linh được phát triển rầm rộ trên các mạng xã hội.
Đặc biệt, những dịch vụ như bói toán, xem tử vi, bùa chú được nhiều đối tượng quảng cáo mời chào công khai.
Nhằm lợi dụng lòng tin của người dân để thực hiện hành vi lừa đảo.
Trong thời điểm năm mới này, các hành vi kể trên càng tinh vi, xảo quyệt hơn.
Để tìm hiểu kỹ hơn về vấn đề này, mời quý vị cùng theo dõi chuyên mục Cảnh giác ngay sau đây.
Và thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.